Chỉ còn một ít ngày nữa, Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 năm 2018 sẽ chính thức khởi tranh.
Thời gian diễn ra lễ khai mạc đại hội đã rất gần kề.
Bởi vậy trong những ngày này, ngành thể dục thể thao cùng với địa phương đăng cai.
Đang gấp rút hoàn tất các công tác chuẩn bị về mọi mặt để đại hội diễn ra thành công tốt đẹp.
Về công tác chuyên môn, ban tổ chức đã ban hành điều lệ khung và điều lệ các môn trong chương trình đại hội.
Kiểm tra cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ tổ chức các môn trong chương trình đại hội.
Thành lập ban tổ chức, ban trọng tài điều hành 36 môn thi đấu.
Tổ chức lớp tập huấn trọng tài điều hành các môn thi đấu tại đại hội.
Tiếp nhận đăng ký chính thức các đoàn tham dự, đã nhận được đủ 65 đoàn đăng ký.
Thông báo lịch thi đấu và địa điểm tổ chức các môn trong chương trình đại hội.
Cùng với đó, công tác bảo đảm an ninh, an toàn giao thông trong suốt thời gian diễn ra đại hội cũng đã được ban tổ chức đặc biệt quan tâm. Thì cho đến thời điểm hiện nay ấy, thì cái công tác chuẩn bị cho thi đấu ở các cái môn ở đại hội về cơ bản đã hoàn thành, hoàn tất ở tất cả các cái địa điểm thi đấu. Và lần này tổ chức ở Hà Nội thì hầu như các cái địa điểm thi đấu của Hà Nội.

Vì thế cho nên là cái công tác bảo đảm an toàn giao thông cũng như là phân luồng giao thông.
Để giúp cho đại hội các cái tỉnh, các cái địa phương đến thi đấu, đặc biệt là sau lễ khai mạc ngày 25.
Thì công tác đảm bảo về an toàn giao thông cũng như là giao thông.
Để cho các cái địa phương, các cái ngành họ đến thi đấu thì chúng tôi cũng đã có cái chuẩn bị.
Với những thành tích đã đạt được qua các kỳ đại hội thể dục thể thao trước đây.
Kỳ đại hội thứ 8 năm 2018, cả hai đơn vị là Đoàn Thể thao Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đều được đánh giá là những đối thủ mạnh, những ứng cử viên sáng giá cho chức vô địch.
Đối với Đại hội Thể thao toàn quốc thì có thể nói là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn là hai cái đơn vị mạnh nhất trong toàn quốc vì họ tham dự hầu hết các cái nội dung thi đấu.
Của các cái môn thể thao và lực lượng thi đấu của hai địa phương là một cái lực lượng rất là lớn.
Và các cái nội dung thi đấu của đại hội, hơn 700 nội dung thi đấu thì đa phần là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Và chúng tôi nghĩ rằng là cái thứ hạng mà tranh chấp tại đại hội thì vẫn là các cái đơn vị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại hội thể dục thể thao toàn quốc lần thứ 8 sẽ chính thức được khai mạc vào ngày 25 tháng 11 tới đây.
Với 36 bộ môn thi đấu.